Theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai, tính đến 5 giờ 30 phút ngày 10 tháng 8.
Lũ tại các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ đã làm 10 người chết, 4 người bị thương.
Tổng tài sản thiệt hại gần 1.000 tỷ đồng.
Theo đó, thiệt hại về người gồm 10 người chết và 4 người bị thương.
Có hơn 3.700 nhà bị ngập nước, 789 nhà phải di rời, hơn 18 hectare lúa hoa màu bị ngập.
Hơn 4.300 hectare cây trồng và cây ăn quả thiệt hại, hơn 123.000 gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Và 125 hectare nuôi cá truyền thống, 4.300 mét khối lồng bè bị thiệt hại.
Bên cạnh đó, sự cố thủy điện Đắc Ca do cửa van tràn xả lũ bị kẹt đã khiến hai tỉnh Đắk Nông và Bình Phước.
Phải di chuyển khoảng 5.500 người dân.
Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương bị ảnh hưởng bởi mưa lũ tiếp tục theo dõi tình hình.
Sẵn sàng duy trì lực lượng nếu tiếp tục có mưa lớn và mực nước hồ vượt 479 m sẽ mở rộng vai phải từ 3 đến 5 mét.
Thả dọ đá chống sói xả lũ về hạ du.